Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đại sứ Vương quốc Anh và Bắc Iceland Gillette Lever đến chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Hai bên cần khai thác tốt lợi thế này, qua đó thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược phát triển ngày càng toàn diện, thực chất, có hiệu quả.
Chủ tịch nước cảm ơn Vương quốc Anh cam kết sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA, cũng như việc ký kết Hiệp định Thương mại song phương Việt Nam và Anh.
Trên bình diện quốc tế, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tiếp tục phát huy cơ chế tham vấn, ủng hộ nhau tại các diễn đàn đa phương, trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc.
Về phần mình, Đại sứ Gillette Lever khẳng định lại quan điểm của chính phủ Anh là duy trì cam kết hợp tác với các nước đối tác trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Trong thời gian tới, Vương quốc Anh sẽ tiếp tục đổi mới hợp tác kinh tế với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực như cải thiện môi trường kinh doanh, xây dựng thành phố xanh.
Đại sứ Gillette Lever cũng đề xuất với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về ba lĩnh vực hợp tác trọng tâm giữa Vương quốc Anh và Việt Nam trong những năm tới, đó là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Cùng với đó, Vương quốc Anh mong muốn hợp tác với Việt Nam trong ứng phó với các thách thức toàn cầu, nhất là về lĩnh vực môi trường.